Thực hiện kế hoạch số 63 về việc triển khai chương trình hành động số 23 của Thành ủy Hà Nội.
Về cải cách chính sách tiền lương đối với cán bộ, công chức, viên chức, lực lượng vũ trang và người lao động trong doanh nghiệp.
Hà Nội phấn đấu đến năm 2030 sẽ nâng cao tiền lương cán bộ công nhân viên chức.
Việc nâng cao tiền lương cán bộ công nhân viên chức sẽ được thực hiện theo một lộ trình cụ thể.
Theo đó, đến năm 2021 sẽ áp dụng chế độ tiền lương mới theo vị trí việc làm.
Chức danh và chức vụ lãnh đạo. Đến năm 2025, thực hiện được chính sách nâng mức tiền lương của khu vực công.
Phù hợp với chỉ số giá tiêu dùng, mức tăng trưởng kinh tế và ngân sách thành phố.
Đến năm 2030 sẽ thực hiện được chính sách nâng mức tiền lương, tiền lương thấp nhất của cán bộ, công chức, viên chức.
Bằng hoặc cao hơn mức lương thấp nhất của vùng cao nhất của khu vực doanh nghiệp.